Thị trưởng thành phố Seoul của Hàn Quốc đã tổ chức lễ vinh danh công dân danh dự năm 2019 đối với 18 công dân nước ngoài, và trong đó có chị Lê Nguyễn Minh Phương là công dân Việt Nam đầu tiên được thị trưởng thành phố Seoul vinh danh. Lễ vinh danh công dân danh dự là giải thưởng được thành phố Seoul tổ chức kể từ năm 1958 nhằm vinh danh các cá nhân nước ngoài tiêu biểu có 3 năm liên tục sinh sống ở Seoul hoặc 5 năm tích lũy, có nhiều đóng góp tích cực đối với thành phố Seoul. Công dân nước ngoài khi được công nhận là công dân danh dự của
Các hoạt động của mình như thông dịch cho các đoàn công tác cấp cao của chính phủ Việt Nam, giảng dạy tiếng Việt và tiếng Hàn, phát sóng truyền thanh và truyền hình Hàn Quốc đài KBS sẽ có thể góp phần kết nối quan hệ hai nước Việt Hàn cũng như quảng bá hình ảnh đẹp của Việt Nam và Hàn Quốc tới người dân hai nước và quốc tế.